sau khi đăng ký tài khoản người chơi đăng ký số điện thoại nhận mạng otp bảo mật để có thể chuyển tiền ảo su sang tài khoản ngân hàng

Tham gia chơi các trò chơi trực tuyến đổi thưởng, người chơi đăng ký tài khoản tại trang web https://bxx hoặc trang web https://tai.bxx để tải ứng dụng. Sau khi đăng ký tài khoản, người chơi đăng ký số điện thoại, nhận mã OTP bảo mật để có thể chuyển tiền ảo, xu sang tài khoản ngân hàng, sau đó mua tiền ảo, xu thông qua nạp mã thẻ cào viễn thông tại các nhà mạng viễn thông Vinaphone, Mobifone, Viettel hoặc liên hệ với các đại lý có trong danh sách để chuyển tiền thông.
Qua tài khoản ngân hàng, ví điện tử. Khi đại lý nhận được tiền từ người chơi qua tài khoản ngân hàng, sẽ chuyển lượng tiền xu tương ứng vào tài khoản người chơi. Sau cái chuyên án này, chúng tôi cũng khuyến cáo mọi người là cái thủ đoạn hoạt động của số đối tượng này là nó đánh vào cái lòng tham của thanh thiếu niên, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Nhiều lúc thanh thiếu niên cái nhận thức về pháp luật là chưa kém hiểu biết.
Có những thanh thiếu niên nghĩ là cái việc trò chơi này là không vi phạm pháp luật.
Chính vì thế nên là cái nhiều thanh thiếu niên là chơi cứ tham gia vào cái đường dây đánh bạc này là thành coi là thành vi phạm pháp luật.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng bxx.
Do nhóm đối tượng Phạm Công Anh sinh năm 1979, Hoàng Mạnh Lâm sinh năm 1987, Đinh Văn Hoàng sinh năm 1988.
Trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu, chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này lên tới.

đây là đường dây tổ chức đánh bạc
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng.
Với quy mô đặc biệt lớn, các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán.
Kinh doanh tài chính có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phước Trung.
Trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú về tội giết người.
Theo điều tra, do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa Nguyễn Phước Trung và vợ phát sinh mâu thuẫn.
Hay cự cãi với nhau.
Khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 11, Trung ngồi uống rượu một mình trong nhà và cãi nhau với vợ.
Trung khóa cửa rào và cửa nhà không cho vợ ra ngoài.
Lúc này trong nhà còn cháu ngoại của Trung sinh năm hai nghìn.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Sau khi uống rượu xong, Trung có ý định đốt vợ rồi tự sát.
Nên đã lấy chăn đem ra trùm lên người vợ.
đang nằm ngủ giữa nhà rồi lấy thớt đập vào đầu vợ.
Đồng thời đổ xăng bật lửa đốt.
Lúc này mọi người xung quanh thấy khói bốc ra từ trong nhà Trung.
Nên đã cùng nhau phá cửa sổ cứu thoát cháu bé và đưa Trung cùng vợ đi cấp cứu.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi.
Để điều tra.
Làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do có mâu thuẫn cá nhân.
Nên ngày 24 tháng 9 năm hai nghìn.
Trần Phẩm đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường dùng tay chân vào hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh.
Gây thương tích 18.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn.
ngày mười tháng một năm hai nghìn mười ba
Công an huyện Nhân Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Nhi.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2021.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận bắt được Nhi.
Khi đang lẩn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Sáng nay, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đã mời 5 người đàn ông tuổi từ 31 đến 41.
Cùng chú tại quận Thanh Khê lên làm việc để điều tra nguyên nhân của vụ hỗn chiến.
Với nhiều hung khí mang tính sát thương cao.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là xuất phát từ quán.
Nhậu.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 6 tháng 11, tổ công tác số 1 lực lượng 1911.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Thanh Khê.
Thì phát hiện một nhóm côn đồ đang tập trung ngay ngã tư Huỳnh Ngọc Huệ.
Và Cù Chính Lan, phường An Khê có biểu hiện nghi vấn.
Lúc đó nhóm này đang cầm nhiều hung khí như mã tấu, dao và gậy.
Nên tổ công tác đã ập đến để khống chế.
Phát hiện lực lượng 911, cả nhóm bỏ chạy, phi tang hung khí.
Có 5 người đã bị tổ công tác bắt giữ, thu giữ một số tang vật.
Theo điều tra của cơ quan chức năng, chiều ngày 6 tháng 11.
Cả nhóm trên ăn nhậu tại một quán nhậu trên đường Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê.
Lúc này bàn bên cạnh có một nhóm khác.
Đến tối cùng ngày, khi hai bên đã say và liếc mắt lườm nhau nên nảy sinh mâu thuẫn.
Xảy ra xô xát tại quán nhưng chủ quán kịp thời can ngăn.
Nhóm người trên tính tiền bỏ về trước và kêu gọi thêm các côn đồ khác.
Tìm hung khí. Trong lúc tụ tập chuẩn bị đi hỗn chiến thì bị phát hiện.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 124/54/143 Tôn Đức Thắng, phường An Dương,
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Duy Hùng.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11/633 Thiên Lôi.
Phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Bùi Thị Phương.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại 50/52 Nguyễn Tường Loan.
Phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.